Hôm nay ngày 23 tháng 11, ngày làm việc cuối cùng của kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Trước khi nghe Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân phát biểu bế mạc kỳ họp.
Các đại biểu Quốc hội sẽ biểu quyết thông qua hai nghị quyết.
Là nghị quyết về chất vấn và trả lời chất vấn tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Và nghị quyết về tiếp tục nâng cao hiệu lực, hiệu quả.
Thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới gắn với cơ cấu lại ngành nông nghiệp.
Cụ thể, mở đầu buổi làm việc sáng nay, Quốc hội sẽ nghe Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Tổng thư ký Quốc hội, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc trình bày báo cáo giải trình.
Tiếp thu và chỉnh lý dự thảo nghị quyết về chất vấn và trả lời chất vấn tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Phó Tổng thư ký Quốc hội Lê Bộ Lĩnh trình bày dự thảo.
Nghị quyết về chất vấn và trả lời chất vấn tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Sau đó, Quốc hội sẽ biểu quyết thông qua nghị quyết này.
Tiếp đó, Quốc hội thông qua nghị quyết về tiếp tục nâng cao hiệu lực.
Hiệu quả thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới gắn với cơ cấu lại ngành nông nghiệp.
Kết thúc chương trình làm việc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân sẽ phát biểu bế mạc kỳ họp thứ hai.
Phiên bế mạc sẽ được phát thanh truyền hình trực tiếp.